Các chốt kiểm soát dịch tại các cửa ngõ ra vào địa bàn. Đây là một trong các biện pháp hữu hiệu để thực hiện hiệu quả lệnh giãn cách xã hội. Tuy nhiên thì thông tin mà rất nhiều người cũng đang quan tâm đó là tình hình của bệnh nhân nhiễm COVID-19 thứ 237, quốc tịch Thụy Điển, một trong những bệnh nhân có dịch tễ phức tạp nhất từ trước đến nay.
Và cụ thể như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng đồng hành với chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay.
Bệnh nhân nhiễm COVID-19 số 237 là một trong những bệnh nhân có dịch tễ phức tạp nhất từ trước đến nay.
Chính vì vậy mà sau khi bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính với covid mười chín.
Thì gần 90 nhân viên y tế của ba bệnh viện.
Bao gồm Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang và Bệnh viện Việt Pháp Hà Nội.
Đã phải cách ly sau khi tiếp xúc với bệnh nhân.
Đến chiều nay, Viện trưởng Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương thông tin.
Năm nhân viên y tế tiếp xúc gần với bệnh nhân số 237 đã có kết quả âm tính.
Ngay khi tiếp đón bệnh nhân 237 từ Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Chuyển đến khoa cấp cứu Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Nhân viên y tế đã chuyển ngay bệnh nhân vào phòng cách ly.
Đồng thời thực hiện các xét nghiệm cần thiết theo đúng quy định.
Về đón tiếp bệnh nhân có dấu hiệu nghi ngờ mắc covid mười chín.
Sau khi nhận được thông tin bệnh nhân này dương tính với covid mười chín.
Viện đã tổ chức cách ly các nhân viên y tế điều trị trực tiếp để đảm bảo an toàn.
Đồng thời, tạm thời phong tỏa toàn bộ khu vực tầng 8.
Nơi bệnh nhân cấp cứu và tiến hành khử khuẩn.

kết nối với việc các khu và phòng viên hãy mãi makes readbook hội
khoa phòng cũng đã tạo ra phòng cách ly t indulgent tương ứng cho dòng ngmals copy
hoặc biện viện viện hai a và tổ chức lợi dịch vụ
thương đồng giải truyền tra vào quá nhiều cam hoặc quan trọng trung trường hội
Vì Viện Huyết học Truyền máu Trung ương là cơ sở có tiếp nhận người hiến máu tình nguyện.
Nên ngay từ đầu dịch, viện đã phân luồng riêng khu khám chữa bệnh và khu đón tiếp người đến hiến máu.
Ngoài ra, tòa nhà khám và điều trị cũng độc lập với tòa nhà tiếp nhận hiến máu.
Để đảm bảo an toàn và yên tâm cho người tham gia hiến máu cứu người bệnh.
Đối với các hoạt động hiến máu tại viện cũng như tại các điểm hiến máu cố định.
Thì chúng tôi đều triển khai các cái biện pháp, ví dụ như là trang bị các cái dung dịch khử khuẩn.
Trang bị các khẩu trang, rồi thậm chí kể cả trang bị những cái mặt nạ bằng kính cho những người đến hiến máu.
Và cái bố trí của cái khu vực tiếp nhận máu của chúng tôi cũng rất là tuân thủ theo cái quy định.
Có nghĩa là không có tập trung quá đông người trong cùng một lúc.
Rồi thì chúng tôi cũng để kê các cái.
Giường hiến máu là cách nhau với khoảng cách theo đúng quy định.
Và các nhân viên mà phụ trách các hoạt động tiếp nhận máu đấy thì cũng được trang bị đầy đủ.
Để tránh hoàn toàn đảm bảo an toàn cho những người hiến máu.
Đến chiều ngày 4 tháng 4, các trường hợp F1 và F2 là nhân viên y tế của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, hiện những người này vẫn đang được cách ly tại một khu riêng của bệnh viện.
Đến khi đủ 14 ngày.
Ngoài các nhân viên y tế của Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Năm nhân viên y tế của Bệnh viện Đa khoa Đức Giang và 22 nhân viên y tế của Bệnh viện Việt Pháp.
Tiếp xúc gần với bệnh nhân số 237 cũng đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Do yếu tố dịch tễ phức tạp của bệnh nhân này, Bộ Y tế đề nghị những người có liên quan.
Tới những nơi bệnh nhân đã đi qua, liên hệ với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố.
Để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Thưa quý vị, các địa phương đã thành lập các tổ công tác rà soát từng hộ gia đình.
Để theo dõi y tế nhằm quyết liệt ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan ra cộng đồng.
Đó là một trong những nội dung quan trọng tại hội nghị trực tuyến của Bộ Y tế.
Với 27 tỉnh có bệnh nhân mắc covid 19 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo các chuyên gia y tế, để kịp thời ngăn chặn dịch bệnh.
Các địa phương có ca nhiễm COVID-19 cần khoanh vùng những khu vực nghi ngờ.
Đồng thời tăng cường xét nghiệm.
Trong cộng đồng để sớm phát hiện và cách ly những trường hợp nghi nhiễm COVID-19. Chúng tôi nghĩ rằng các đồng chí nên có những cái tính chất xét nghiệm như thế nào đó không bị tràn.
Các chuyên gia y tế đã thảo luận về các biện pháp tránh dịch xâm nhập vào bệnh viện.
Khi xâm nhập vào.
Phải xử lý như thế nào, bởi tất cả những người vào viện đều có nguy cơ nhiễm bệnh.
Các bệnh viện phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng hộ và giữ khoảng cách với người đến khám.
Để làm giảm cái số lượng người đến khám cũng như là giảm cái số lượng tập trung đông người.
Thì chúng tôi trong chỉ này thì Bộ Y tế cũng đã yêu cầu các bệnh viện tăng cường các hình thức hẹn khám.
Qua điện thoại, qua internet để giảm số lượng người đến khám trong cùng một lúc.
Đảm bảo các cái giường bệnh nội trú.
Cách nhau tối thiểu 2 mét.
Và theo chỉ thị 16 của Thủ tướng thì chúng ta đã thực hiện một cái giải pháp là mỗi người bệnh.
Tối đa chỉ có một người nhà chăm sóc và dừng việc đến thăm người bệnh.
Hiện nay đang là thời điểm vàng trong công tác phòng chống dịch.
Vì vậy, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương thành lập tổ y tế cơ sở từ 2 người trở lên.
Phối hợp với các trưởng thôn, công an xã nhằm phụ trách từng cụm dân cư theo phương châm.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Để lập danh sách theo dõi y tế.
Có ai là từ cái vùng dịch về, có ai tiếp cận, tiếp xúc gần với các cái bệnh nhân nhiễm Covid-19 không?
Và sau đó thì chúng ta lập cái danh sách này thì là cái tổ này nó báo ngay cho trạm y tế.
Trạm y tế sẽ báo ngay cho trung tâm y tế cấp huyện.
Là trung tâm y tế cấp huyện báo ngay cho trung tâm CC.
Hoặc là trung tâm y tế dự phòng của tỉnh.
Để mà tổng hợp cái danh sách này.
Báo cáo với ban chỉ đạo của tỉnh.
Về đề xuất của Sở Y tế Hà Nội chỉ xét nghiệm sinh học phân tử một lần với những người cách ly tập trung.
Và sau đó tiếp tục cách ly 14 ngày.
Các chuyên gia khẳng định việc xét nghiệm lần thứ hai là cần thiết.
Vì có những trường hợp sau 7 ngày, nồng độ virus mới đủ để xác định có nhiễm COVID-19 hay không.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết, tính đến sáng nay.
Đã có hơn 10.000 trường hợp lái xe ra vào thành phố Hà Nội.
Ở 30 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ đã được lực lượng chức năng kiểm tra thân nhiệt.
Giám sát cách ly xã hội.
Trong đó đã phát hiện 7 lái xe có thân nhiệt cao bất thường và bàn giao cho cơ quan y tế.
Trong khi đó, tại nhiều địa phương, việc thành lập các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cũng là một trong những biện pháp hữu hiệu đang được tích cực triển khai.
Phản ánh tại ba tỉnh Phú Thọ, Bắc Ninh và Đắk Nông.
Tại tỉnh Phú Thọ, bắt đầu từ ngày 29 tháng 3, tỉnh Phú Thọ đã thành lập 5 chốt kiểm soát liên ngành.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện vào tỉnh bằng đường bộ.
Các chốt kiểm soát này hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ, được chia làm 3 ca.
Với quân số 8 đến 10 người một ca, làm việc tất cả các ngày trong tuần.
Các thành viên trong tổ kiểm soát dịch bệnh tiến hành phun khử trùng.
Lấy thông tin cá nhân của lái xe, số lượng người trên xe, đo thân nhiệt.
Và yêu cầu tất cả các hành khách, người điều khiển phương tiện phải thực hiện đeo khẩu trang.
Phương tiện có trang bị dung dịch rửa tay sát khuẩn.
Từ khi lập chốt đến nay, chưa phát hiện trường hợp nào có biểu hiện nghi nhiễm COVID-19.
Bắt đầu từ sáng ngày 4 tháng 4, các lực lượng liên ngành của tỉnh Bắc Ninh đã triển khai.
Chốt kiểm soát người và phương tiện phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các tuyến quốc lộ 1A, 18, 38, 17 đi qua địa bàn tỉnh.
Mỗi chốt bố trí tối đa 30 người chia làm 3 ca, trong đó công an là lực lượng nòng cốt.
Phối hợp cùng y tế, quân đội, thanh tra giao thông, đảm bảo kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Từ ngày bốn tháng 4 đến hết ngày.
Tháng 4 năm 2020, các chốt kiểm soát có nhiệm vụ kiểm soát 100% người nước ngoài.
Người Việt Nam đến địa bàn tỉnh Bắc Ninh, nhất là các trường hợp về và đi qua vùng dịch.
Kiểm tra công tác phòng chống dịch trên các phương tiện vận tải công cộng.
Hoạt động vận chuyển hành khách bao gồm cả taxi truyền thống và taxi công nghệ.
Tại Đắk Nông, chốt kiểm soát liên ngành gồm các lực lượng công an, y tế, quân đội.
Và cán bộ địa phương được thiết lập để kiểm soát y tế đối với người và phương tiện đi vào địa bàn tỉnh.
Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh thực hiện dừng phương tiện để kiểm tra kiểm soát.
Cán bộ y tế đo thân nhiệt, hướng dẫn người dân khai báo y tế, quá trình tiếp xúc đi lại.
Phun tiêu độc khử trùng nếu cần và đưa các trường hợp có biểu hiện nghi nhiễm covid mười chín.
Về cơ sở y tế theo quy định để kiểm tra và triển khai các bước tiếp theo. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam của chúng tôi trong nhịp sống 24/7 với sự đồng hành của biên tập viên Việt Phong. Quý vị và các bạn đang đến với bản tin nhịp sống 24/7. Thưa quý vị và các bạn, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp, tỉnh Long An vừa bắt giữ vụ vận chuyển thuốc lá lậu số lượng lớn, thu giữ 3.800 gói thuốc lá điếu các loại. Khuya ngày 3 tháng 4, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp phối hợp với đội đặc nhiệm phòng
Sắc nhọn. Tiếp tục kiểm tra tiệm sửa xe của đối tượng Quang tại khu phố Long Khánh 1, phường Tam Phước, thu giữ gần 1.000 đinh kim thoi nhọn, thanh kim loại dùng để cắt thành đinh.
Nhiều lốp xe, ruột xe cũ mới các loại.
Đối tượng khai nhận thực hiện rải đinh từ tháng 1 năm 2020 đến nay trên tuyến quốc lộ 51.
Gần tiệm sửa xe của y, thường vào đêm tối để nạn nhân đi xe bị cán trúng đinh.
Buộc phải vào sửa ở tiệm của Quang và sẽ bị lấy với giá cao gấp 3 đến 4 lần so với thị trường.
Người dân rất bức xúc, cơ quan chức năng tạm giữ đối tượng Quang cùng tăng vật để xử lý.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trong tháng 3 này đã xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông khiến cho 51 người thiệt mạng.
Người bị thương, nguyên nhân là do sự chủ quan của người dân khi đi trên những tuyến đường vắng.
Các tuyến đường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thông thoáng trong mùa dịch do người dân phải hạn chế ra đường.
Tuy nhiên, mật độ phương tiện thấp đã khiến nhiều người chủ quan phóng nhanh vượt ẩu.
Vượt đèn đỏ, không chú ý quan sát đã dẫn đến những vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Thống kê của lực lượng cảnh sát giao thông trong tháng 3, toàn thành phố đã xảy ra 52 vụ tai nạn.
Tăng 33% so với cùng kỳ năm ngoái, khiến 51 người chết, 9 người bị thương.
Mặc dù cảnh sát giao thông vẫn duy trì tuần tra kiểm soát, chốt chặn, thực hiện các chuyên đề.
Về nồng độ cồn, xử lý phương tiện chạy quá tốc độ. Tuy nhiên, người dân cần phải tự ý thức.
Tuân thủ luật giao thông để bảo vệ tính mạng của bản thân và người đi đường.
Đặc biệt nếu không có việc cần thiết thì hãy ở nhà, không tập trung đông người.
Không tụ tập chạy xe thành đoàn gây rối trật tự công cộng.
Các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Liên quan đến vụ tàu biển va vào cầu phà Cát Lái, quận 2, tp Hcm.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết phải mất khoảng 3 tháng để khắc phục sự cố này.
Tuy nhiên, các chuyến phà nhỏ vẫn hoạt động bình thường.
Vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 2 tháng 4, tàu biển container số hiệu 3ETI 4 quốc tịch Panama.
Trọng tải hơn 13.700 tấn của công ty VTB Vinalines.
Đang cập cảng Cát Lái thì sự cố nên va vào phà đang neo đậu tại cầu phao nổi số 2.
Vụ việc không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên đã làm cụm trụ định vị của hệ phao nổi số 2 bị hư hỏng hoàn toàn.
Ngoài ra nhà 100 tấn bị hư chân vịt, phà 200 tấn bị thủng vỏ mạn phà.
Nước rò rỉ vào khoang máy.
Do trụ định vị trụ neo phao nổi bến nổi 250 tấn bị cong vênh.
Nên hiện tại phà Cát Lái chỉ khai thác được cầu phao cũ tải trọng dưới 8 tấn.
Còn phà 200 và 100 tấn phải ngưng hoạt động.
Để sửa chữa khôi phục lại hiện trạng hoạt động ban đầu.
Thì phải mất 3 tháng để hoàn thiện.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 4 tháng 4, gần 1.000 người thực hiện việc cách ly tập trung.
Tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh Đại học Quốc gia Tp Hcm đã được về nhà.
Tất cả đã được kiểm tra sức khỏe đảm bảo an toàn.
Tổng cộng hơn 930 người trong đợt cách ly 14 ngày.
Tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh Đại học Quốc gia Tp hcm.
Đã được lực lượng chức năng bố trí xe khách đưa về địa phương.
Trong đó gần 500 người được người thân dùng xe cá nhân đón.
Có sự giám sát điều hành của lực lượng công an.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự, tránh tập trung đông người.
Và khoảng cách an toàn tối thiểu là 2 mét.
Những người này được trao giấy xác nhận hoàn thành cách ly.
Đã kiểm tra sức khỏe theo đúng quy trình.
Như vậy, đây là đợt hoàn thành cách ly đầu tiên.
Tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh Đại học Quốc gia.
Trước đó, ký túc xá Đại học Quốc gia Tp hcm.
Với 5.605 trường hợp được cách ly tập trung.
Ngoài ra 438 người đang được cách ly theo dõi.
Tại các quận quyện và 1.788 trường hợp tại nhà nơi lưu trú.
Tính đến 8 giờ sáng nay, ngày 4 tháng 4.
Có 53 trường hợp ở tp hcm mắc covid mười chín.
Trong đó 18 người đã xuất viện.
Hiện tại sức khỏe các bệnh nhân còn lại ổn định, tiếp tục được theo dõi.
Và tính đến thời điểm này thì thành phố Hồ Chí Minh đã lập 62 chốt kiểm soát.
Để phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Đây là giải pháp để tuyên truyền nhắc nhở.
Người dân nâng cao ý thức chứ không phải phong tỏa thành phố.
Và người dân cần chú ý không hoang mang.
Theo đó, tp hcm triển khai 62 chốt kiểm soát dịch bệnh.
Trên toàn địa bàn với 16 trạm chính và 46 trạm phụ.
Nhằm tuyên truyền tới người dân các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Lực lượng chức năng sẽ kiểm soát xe vận chuyển khách trên 9 chỗ.
Nếu vào thành phố thì được yêu cầu quay lại nơi xuất phát.
Nếu ra khỏi thành phố thì được nhắc quay về.
Các loại phương tiện ô tô cá nhân, xe gắn máy, xe tải vận chuyển hàng hóa.
Vẫn được phép hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, người dân cần hạn chế ra ngoài nếu không có việc gì thật cần thiết.
Ngoài ra, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu 24 quận huyện tăng cường kiểm tra xử lý.
Người không đeo khẩu trang và tụ tập hai người trở lên nơi công cộng.
Đồng thời khuyến cáo người dân không được mua xăng dầu về tích trữ.
Để tránh nguy cơ cháy nổ.
Bên cạnh quyết liệt trong phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở đợt cao điểm trong tháng 4 này để tấn công trấn áp các loại tội phạm.
khuya ngày ba cả sáng ngày bốn tháng bốn tổ công tác liên ngành ba trăm sáu mươi ba công an tp hcm
Tổ chức tuần tra kiểm soát trực tự an toàn giao thông, phòng chống các loại tội phạm.
Hoạt động trên đường phố.
Theo chân đoàn công tác, phóng viên ghi nhận một số thanh niên tụ tập thành nhóm.
Trên hai người đã bị nhắc nhở, yêu cầu giải tán về nhà.
Các trường hợp chạy xe chở ba, chở bốn không đội nón bảo hiểm.
Đã bị lập biên bản xứ phạt hành chính theo Nghị định 100.
Ngoài ra, các chiến sĩ công an còn tuyên truyền nhắc nhở người dân trông coi tài sản.
Khóa xe cẩn thận để đề phòng sơ hở, hạn chế điều kiện cho tội phạm trộm cắp.
Cướp giật hoạt động.
tình hình chung đã xuất hiện

Chế ra đường, hàng quán, địa điểm vui chơi công cộng đều đã tạm ngưng hoạt động.
Từ khi được thành lập, các tổ công tác 363 của Công an tp Hcm và Công an 24 quận huyện.
Với nhiều lực lượng tham gia như cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông, cơ động.
Đây là quả đấm thép tấn công trấn áp các loại tội phạm hoạt động trên đường phố.
Hàng ngàn vụ phạm pháp đã bị ngăn chặn, hàng trăm đối tượng bị bắt giữ.
Góp phần đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Và giờ đây các chiến sĩ này đang thực hiện thêm nhiệm vụ mới.
Chung tay cùng chính quyền thành phố đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường thêm 200 xe taxi Mai Linh để phục vụ cho người dân.
Trong các tình huống khẩn cấp hoàn toàn miễn phí.
Các đối tượng được sử dụng là người bị thương nặng, bệnh nhi, sản phụ.
Người lớn tuổi không thể đi lại bằng xe.
Địa phương và cái hoạt động này đối với doanh nghiệp đây là một cái việc tham gia tự nguyện.
Để kiểm soát 200 xe taxi này, Sở Giao thông Vận tải đã đính kèm danh sách biển số từng xe.
Dán phù hiệu tạm nhằm đảm bảo việc thực hiện đúng theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ hỗ trợ trường hợp khẩn cấp theo điều phối của trung tâm 115, không được chở khách.
Tất cả các phương tiện túc trực tại bệnh viện và đều chịu sự điều hành của đại diện bệnh viện.
Tức là khi mà người dân xuất viện.
Thấy nhu cầu thực sự cần thiết, trường hợp này cần phải là phải có tôi trở về.
Thì bệnh viện sẽ nghiên cứu và sẽ sắp xếp cho taxi chở đi.
Thông qua nhân viên điều hành của Mê Linh cũng chốt tại cái vị trí này.
Sẽ xem xét trong trường hợp xe cấp cứu của 115 mà không sẵn sàng hoặc là xa khu vực đó.
Mà gần đấy có taxi Mai Linh đã tập kết tại các bệnh viện.
Thì 115 sẽ chủ động điều phối.
Về nguyên tắc là chúng ta cấm taxi hoạt động.
Cho nên những cái xe này là không phải là hoạt động taxi.
Mà phục vụ hỗ trợ cho thành phố chúng ta.
Và trên xe này có các phương tiện nhận diện đó.
Ngoài ra, các phương tiện hoạt động cũng phải tuân thủ theo các biện pháp phòng.
Chống sự lây lan của dịch bệnh Covid-19.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho tài xế, người được sử dụng phương tiện.
Cái hoạt động cấp cứu 115 trong thời gian vừa qua thì chúng ta có trung tâm cấp cứu 115.
Thì một ngày trung bình chúng ta tiếp nhận khoảng chừng 500 đến 600 cuộc gọi.
Và chúng ta cũng có một cái mạng lưới cấp cứu 115 cũng là rộng khắp ở trên địa bàn thành phố.
Ngoài trung tâm cấp cứu 115 thì còn có 31 trạm cấp cứu vệ tinh rải đều trên tất cả các quận huyện.
Bệnh viện sẽ điều phối.
Do đó cái việc mà khai báo y tế sẽ sau khi xe đến mà tiếp nhận người bệnh và chuyển về bệnh viện.
Thì sẽ thực hiện cái khai báo tại bệnh viện.
Việc Mai Linh hỗ trợ kịp thời theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo thành phố về phòng chống dịch Covid-19.
Đã thể hiện tinh thần trách nhiệm doanh nghiệp trong giai đoạn đặc biệt của đất nước và thành phố.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, người dân sẽ có thêm phương tiện để di chuyển trong trường hợp cấp bách, hạn chế việc chờ đợi.
Tuy nhiên, khi sử dụng phương tiện, người dân cần phải tuân thủ theo các công tác phòng chống dịch bệnh.
Luôn đeo khẩu trang và rửa tay thường xuyên khi lên xuống xe.